Nhân kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, sáng nay tại Tổng công ty Bưu điện Việt Nam.
Ban Thường vụ Đoàn khối Doanh nghiệp Trung ương tổ chức diễn đàn đổi mới sáng tạo vì sự phát triển của doanh nghiệp.
Tại hội nghị đã có 20 nội dung tham luận được gửi về ban tổ chức, chủ yếu xoay quanh các vấn đề về vai trò, ý nghĩa và giải pháp.
Để triển khai có hiệu quả các ý tưởng đề tài sáng tạo trong kỷ nguyên cách mạng khoa học công nghiệp bốn.
Đã có 5 ý kiến tham luận và 10 đồng chí là thủ lĩnh đoàn thanh niên các đơn vị trực thuộc đoàn khối trực tiếp chia sẻ.
Thảo luận và phản biện các vấn đề có liên quan tại diễn đàn.
Ban Thường vụ Đoàn khối kỳ vọng đây sẽ là cú hích trong công tác tuyên truyền tới tất cả các cấp bộ đoàn trong khối.
Về nội dung, mục đích, ý nghĩa của phong trào sáng tạo trẻ.